Bão số 13 đổ bộ vào Quảng Bình, mặc dù gây hậu quả không lớn, tuy nhiên gió bão đã làm tốc mái hàng trăm ngôi nhà.
Hàng chục ngôi trường bị hư hỏng đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc sinh hoạt và học tập của các em học sinh.
Hiện nay, tỉnh Quảng Bình vẫn đang tập trung lực lượng khắc phục thiệt hại do bão số 13 gây ra.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Chỉ trong vòng một tháng, ông Nguyễn Văn Hào ở xã Quảng Minh, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Phải ba lần chạy di tản để tránh mưa lũ và bão.
Bão số 13 đã làm ngôi nhà của ông tốc một phần mái.
Những bức tường sau thời gian chịu mưa lũ và bão cũng bị xuống cấp, nứt nẻ.
Bão số 13 đổ bộ vào Quảng Bình đã làm 1.900 ngôi nhà bị tốc mái.
Năm điểm trường học bị hư hỏng.
Hơn 1.000 mét kè ở Quảng.
Và 1.000 mét kè ở Bố Trạch bị sạt lở hư hỏng.
Nhiều tuyến đường giao thông bị sạt lở xuống cấp.
Ước tính thiệt hại ban đầu do bão gây ra là 450 tỷ đồng.
Hiện tại chúng tôi cũng đang còn tiến hành đi từng khu vực, từng nhà dân, từng khu dân cư.
Để là tuyên truyền vận động bà con thêm để là những cái phần mà mình khắc phục được là tự khắc phục.
Còn những cái phần là như trường, trạm y tế và các cái điểm giao thông thì xã là tập trung nguồn lực để khắc phục.
Nhờ chủ động phương châm bốn tại chỗ trong phòng chống bão.
Nên mức độ thiệt hại của bão số 13 trên địa bàn Quảng Bình giảm đáng kể.
Hiện nay chính quyền địa phương và lực lượng vũ trang đang giúp người dân sửa lại nhà cửa.
Xử lý vệ sinh môi trường để sớm ổn định cuộc sống cho người dân.